Vĩnh Long tuyên phạt 9 năm tù giam về tội giết người trong phiên xét xử diễn ra vào ngày 14 tháng 6. Theo cáo trạng, Hận và chị Nguyễn Lê Thị Mộng Thi, trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long, có mối quan hệ tình cảm nhưng đã chia tay. Vào ngày 14 tháng 2 năm 2018, Hận đến nhà của chị Thi chơi, bày tỏ mong muốn hàn gắn tình cảm tiến tới hôn nhân nhưng bị chị Thi từ chối.
Hận vào nhà bếp lấy dao cắt vào cổ và đâm vào lưng của chị Thi gây thương tích.
Tiếp đó Hận lấy con dao khác định tự vẫn nhưng đã được cha mẹ của chị Thi can ngăn kịp thời.
Sau đó cả ba người cùng đưa chị Thi đến bệnh viện cấp cứu.
Kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tích của chị Thi là 12%.
Công an huyện Tam Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra, cơ quan công an đã xác định hành vi của Hận đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Nên đã chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long thụ lý.
Trong quá trình điều tra và tại phiên tòa, bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Theo cáo trạng đã nêu, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngô Văn Hận mức án 9 năm tù giam về tội giết người.
Còn tại Bắc Ninh, một người đàn ông đã mất mạng vì bị đâm nhiều nhát dao khi từ chối cho tiền một đối tượng.
Lang thang không quen biết.
Sau 15 ngày gây án, đối tượng Nguyễn Ngọc Tú, 19 tuổi, trú tại thôn 5, xã Nghĩa Hưng, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ về tội giết người, cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Tú khai nhận ngày 27 tháng 5 năm 2019 do không có tiền bắt xe về nhà trọ.
Nên đã xin tiền của một người đàn ông trú tại khu 3 phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Nhưng nạn nhân không đồng ý và đã xảy ra xô xát.
Tú rút dao đe dọa đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong rồi lấy tài sản và bỏ trốn.
Vụ việc xảy ra tại khu vực Hồ Điều Hòa Văn Miếu thuộc phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh. Tại vì người đàn ông ấy hô là hô cướp ấy ạ. Em sợ quá, em hoảng sợ người ta biết ạ. Thế nên là em mới hành động lúc ấy em không tự chủ.
Nguyễn Ngọc Tú là đối tượng lang thang, không việc làm ổn định, thiếu sự quản lý của gia đình. Tại cơ quan điều tra, Tú đã thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi.
tại cơ quan điều tra tú đã thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình

đối với nguyễn ngọc tú về tội giết người cướp tài sản
Với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm, sự tập trung cao trong công tác điều tra.
Lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã nhanh chóng làm rõ đối tượng gây án.
Kịp thời trấn an dư luận, tạo được niềm tin của quần chúng nhân dân với lực lượng công an.
Tiếp tục với thông tin về tội phạm ma túy, Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa phát hiện và bắt quả.
Tang hai đối tượng, thu giữ hơn 2,5 bánh ma túy và hơn 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt giữ là Tòng Thị Mũ, sinh năm 1969, trú tại xã Triềng Khong, huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 10 viên ma túy tổng hợp và hai điện thoại di động.
Tiến hành khám xét chỗ ở của đối tượng Tòng Thị Mũ, lực lượng công an thu giữ thêm 2,5 bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, công an huyện Sông Mã đã ra lệnh giữ và bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lò Văn Thanh, sinh năm 1965, cùng chú tại xã Triềng Khong về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Mới đây, Công an huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai đã bắt quả tang hai đối tượng là Giàng.
Xeo Ký và Lý A Páo cùng chú tại tỉnh Lào Cai đang có hành vi vận chuyển trái phép 16 bánh heroin.
Hai đối tượng khai nhận số ma túy trên là do Sùng Xeo Páo chú tỉnh Đắk Lắc thuê mang đi tiêu thụ.
Lực lượng công an đã bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Là Giàng A Chống, Sùng Xeo Dì cùng chú tại tỉnh Lào Cai, Nguyễn Văn Tiến chú tại Nghệ An.
Đối tượng Tiến khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên với giá 500 triệu đồng từ Nghệ An lên Lào Cai tiêu thụ.
Công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đang tạm giữ hình sự Quách Thanh Nhân, Huỳnh Hữu Tài, Huỳnh Hoàng Hà.
Cùng chú tại huyện Phong Điền và Lê Nhật Trường, chú tại tỉnh Kiên Giang để điều tra về hai hành vi cướp tài sản và cố ý gây thương tích. Theo.
Kết quả điều tra vào tối ngày 13 tháng 6.
Trương Trường Vũ và Trương Minh Tuấn trú tại xã Nhơn Ái, huyện Phong Điền đi dự sinh nhật bạn về thì có va chạm giao thông với nhóm của đối tượng trên.
Sau khi xảy ra va chạm, Vũ và Tuấn lấy xe rời khỏi hiện trường nhưng đã bị nhóm đối tượng đuổi theo chặn lại.
Đối tượng Hà đã dùng dao đâm vào người Vũ và Tuấn khiến hai người này bị thương và phải chạy trốn vào nhà người dân.
Nhóm đối tượng trên sau đó đã cướp chiếc xe máy của Vũ và Tuấn.
Nhận được tin báo của người dân, ngay trong đêm, công an huyện Phong Điền đã huy động lực lượng điều tra hiện trường, bắt giữ Nhân, Tài và Hà.
Còn đối tượng Trường đã bỏ trốn cho đến trưa ngày hôm sau thì ra đầu thú.
Chủ nhà đã trở thành nạn nhân mất tài sản vì tin tưởng người quen và cho ở lại nhà.
Vụ việc lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản này vừa xảy ra tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Bị can trong vụ án là Nguyễn Minh Nhật, trú tại huyện Châu Thành, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Vào ngày 16 tháng 4, Nhật đến nhà bạn của mình là anh Đào Uy Phước, chú cùng địa phương để chơi và được anh Phước đồng ý cho ở lại dài ngày.
Trong thời gian ở đây, Nhật nảy sinh ý định trộm cắp tài sản của anh Phước.
Cho đến 7 giờ 30 phút ngày 27 tháng 4, lợi dụng sự vắng mặt của anh Phước, Nhật đã trộm hai điện thoại di động.
Cho đến 8 giờ cùng ngày, anh Phước lấy xe máy chở Nhật đến sân bóng đá mini tại địa phương để chơi.
Tại đây, Nhật đã mượn xe máy của anh Phước.
Tin lời bạn, anh Phước giao xe cùng giấy tờ cho Nhật.
Sau đó Nhật đã điều khiển xe máy đến cửa hàng cầm đồ trên phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên để cầm cố, đồng thời bán chiếc xe máy với giá 7 triệu đồng.
Số tiền có được Nhật đã sử dụng để chơi game bắn cá.
Cho đến 10 giờ cùng ngày, anh Phước điện thoại cho Nhật nhưng không liên lạc được.
Biết mình bị lừa, anh Phước đã trình báo với cơ quan công an.
Sau đó cơ quan công an đã mời Nhật lên làm việc.
Tại đây, Nhật đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Lái xe ôm nhẹ dạ cả tin chở khách đi đường dài cùng những phụ nữ sơ hở trong việc bảo quản tài sản khi lưu thông trên đường.
Vẫn luôn là mục tiêu của tội phạm cướp và cướp giật tài sản.
Vụ cướp và cướp giật tài sản vừa bị lực lượng công an tỉnh Hưng Yên bắt giữ từ đầu năm tới nay.
Tiếp tục cảnh báo đến người dân.
Không ngừng cảnh giác với các đối tượng trộm cướp manh động liều lĩnh, bảo vệ tài sản.
Và trên hết là bảo vệ tính mạng của chính mình.
Ngày 9 tháng 5, anh Nguyễn Văn Nam là tài xế cho hãng GrabBike.
Trong khi đang đón khách tại khu vực phường Vĩnh Tuy, thành phố Hà Nội.
Thì Nguyễn Văn Trọng đã thuê anh Nam trở đi để tìm các bãi cát.
Sau 9 tiếng, Trọng bảo anh Nam đi đến nhiều địa điểm khác nhau.
Đến 20 giờ cùng ngày, Trọng yêu cầu anh Nam dừng xe tại cánh đồng thuộc xã Thắng Lợi.
Huyện Văn Giang.
Tại đây, Trọng đã giả vờ nghe điện thoại.
Sau đó rút dùi quy điện khống chế anh để cướp xe máy.
Tại cơ quan điều tra, Trọng khai nhận thấy anh Nam là người tỉnh ngoài.
Có vẻ ngoài không nhanh nhẹn nên đã thuê anh trở đi lòng vòng.
Rồi ra tay cướp tài sản.
Nguy hiểm hơn, vào trưa ngày 8 tháng 6.
Chị Nguyễn Thị Thoan điều khiển xe máy chở chị Nguyễn Thị Phượng.
Đi trên đường 38B thuộc địa phận xã Đoan Đảo, huyện Phù Cử.
Thì bị hai nam thanh niên đi xe máy và giật túi sách.
Bên trong có hai thẻ ATM, tiền mặt và điện thoại di động.
Sau hơn 5 ngày tích cực điều tra, công an huyện Phù Cừ đã làm rõ.
Hai đối tượng là Nguyễn Quang Huy và Nguyễn Tiến Đạt.
Đều ở tỉnh Hải Dương, là hung thủ của vụ án.
Được biết, sau khi cướp tài sản ở Phù Cừ.
Hai đối tượng này lại tiếp tục thực hiện hai vụ cướp giật khác.
Ở địa bàn tỉnh Hải Dương.
Cái đoạn của thôn Bàn Đào thì là tự dưng tôi thấy có hai đối tượng áp sát vào người và thò tay vào trong áo mưa của tôi.
Giật lấy túi.
Phải đến 2 phút giằng co thì đối tượng mới giật được túi của tôi.
Và xe của tôi thì ngã xuống.
Vâng, qua cái sự việc này thì tôi cũng như mọi người.
Không nên đeo túi khoác túi ở bên ngoài.
Để tránh những cái tình trạng như của tôi vừa rồi.
Theo thống kê từ đầu năm 2019 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên đã xảy ra 9 vụ cướp và cướp giật tài sản.
Đa phần nạn nhân đều là phụ nữ.
Thường lơ là mất cảnh giác trong việc tự bảo vệ tài sản.
Như đeo túi sách trên người hoặc để trong giỏ xe.
Để điện thoại trong túi áo, túi quần khi đi bộ hoặc đi xe máy.
Đeo nhiều trang sức trên người.
Và đây là cơ hội để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Để phòng ngừa với cái tội phạm cướp, đề nghị quần chúng nhân dân nêu cao tinh thần cảnh giác khi mà ra đường, tài sản cá nhân của mình để.

Đối tượng không phát hiện ra.
Và không nên đeo cái tài sản trên người hoặc đeo tài sản trên xe.
Tội phạm cướp và cướp giật tài sản hoàn toàn có thể phòng tránh được.
Nếu như mỗi người chúng ta nâng cao cảnh giác.
Tinh ý nhận biết các đối tượng có ý đồ phạm tội để phòng tránh.
Đừng tự biến mình thành con mồi cho tội phạm ra tay hoạt động.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán người.
Đối tượng Hà Thị Vi sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Dù.
Xã Chấn Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Đinh Thị Thực, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Khá Hạ.
Xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Đặng Thị Hằng, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại phường Nguyễn Phúc.
Thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Hoặc 069 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo